Tới. Theo cảnh sát Anh, nguyên nhân bạo loạn là tù nhân phản đối việc không được phép vào khu dân cư và một số cơ sở tập gym.
Chính phủ Anh đã công bố kế hoạch cải cách nhà tù và tăng cường đảm bảo an toàn.
Hiệp hội Thống nhất Nhà tù PGA cho biết các trại giam ở tình trạng nguy hiểm vì bị cắt giảm chi tiêu và số quản giáo.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.